Quá trình tất yếu của tất cả mọi vấn đề mang tính chất đột phá, mang tính chất thay đổi cả về mặt tư duy lẫn tổ chức thực hiện. Tôi cho rằng là việc này hoàn toàn có thể làm được. Cũng có thể đây lại là một đột phá trong tư duy phát triển quản lý kinh tế của chúng ta trong giai đoạn mới để phù hợp với lại giai đoạn đổi mới tiếp theo hay sao? Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã nhận lời đến tham dự chương trình.
Thì có lẽ những ách tắc, những điểm nghẽn trong các quy hoạch hiện nay sẽ sớm được giải quyết.
Khi mà lợi ích của các cơ quan ban ngành được hài hòa trên cơ sở căn cứ và lợi ích chung và trên hết là của người dân.
Thì chắc chắn những lợi thế của các quy hoạch sẽ đóng góp hiệu quả trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.
Kính chào tạm biệt.